Kính chào quý vị khán giả, bây giờ là 18 giờ 30 phút. Mời quý vị theo dõi chương trình thời sự của truyền hình nhân dân. Chương trình hôm nay Chủ nhật ngày 24 tháng 12 sẽ có những nội dung chính sau đây.
chương trình hôm nay chủ nhật ngày hai mươi bốn tháng mười hai sẽ có những nội dung chính sau đây
Nóng dần. 37 người thiệt mạng do hỏa hoạn tại trung tâm thương mại ở Philippines.
Thưa quý vị, Ban Bí thư vừa có chỉ thị số 16 ngày 22 tháng 12 năm 2017 về việc tổ chức Tết năm 2018.
Sau đây, Truyền hình Nhân dân xin trân trọng gửi tới quý vị toàn văn chỉ thị.
Năm 2017, mặc dù phải đối mặt với nhiều khó khăn thách thức.
Nhưng dưới sự lãnh đạo chỉ đạo tập trung quyết liệt của Trung ương Đảng và Nhà nước.
Của toàn Đảng, toàn quân, toàn dân, nền kinh tế nước ta tiếp tục có những chuyển biến tích cực.
Toàn diện trên hầu hết các lĩnh vực.
Lần đầu tiên sau nhiều năm, kinh tế xã hội đã đạt và vượt các chỉ tiêu đã đề ra.
Kinh tế vĩ mô tiếp tục ổn định, các cân đối lớn của nền kinh tế được bảo đảm.
Môi trường đầu tư, kinh doanh được cải thiện, đời sống vật chất tinh thần của nhân dân tiếp tục được nâng cao.
Công tác xây dựng Đảng, xây dựng hệ thống chính trị, cải cách hành chính và phòng chống tham nhũng.
Đạt được nhiều kết quả tích cực, góp phần quan trọng củng cố lòng tin của cán bộ, đảng viên và nhân dân.
Công tác quốc phòng an ninh, đối ngoại đạt được nhiều kết quả quan trọng, uy tín.
Vì thế, vị trí của nước ta trên trường quốc tế được nâng lên, góp phần giữ vững ổn định chính trị xã hội.
Bảo vệ vững chắc độc lập, chủ quyền quốc gia.
Để chuẩn bị cho nhân dân đón mừng năm mới 2000.
Và Tết Nguyên đán Mậu Tuất vui tươi, phấn khởi, an toàn, tiết kiệm.
Ban Bí thư yêu cầu các cấp ủy, tổ chức đảng, chính quyền, mặt trận Tổ quốc và các đoàn thể chính trị xã hội.
Tập trung lãnh đạo chỉ đạo và tổ chức thực hiện tốt một số nhiệm vụ trọng tâm như sau.
Thứ nhất, thực hiện thật tốt các chính sách bảo đảm an sinh và phúc lợi xã hội.
Nhất là đối với người nghèo, người có hoàn cảnh đặc biệt khó khăn.
Đồng bào vùng bị thiệt hại nặng nề do thiên tai bão lũ.
Quan tâm chăm lo đời sống vật chất tinh thần cho các gia đình chính sách, công nhân.
Các khu công nghiệp, khu chế xuất, đồng bào ở vùng sâu, vùng xa, vùng đặc biệt khó khăn, biên giới, hải đảo.
Tổ chức thăm hỏi các đồng chí thương binh, bệnh binh, gia đình liệt sĩ, gia đình có công với nước.
Các bậc lão thành cách mạng, mẹ Việt Nam anh hùng, nhân sĩ, trí thức, văn nghệ sĩ.
Chức sắc tôn giáo tiêu biểu, các đơn vị lực lượng vũ trang và đơn vị làm nhiệm vụ trong những ngày Tết.
Các cơ quan đơn vị địa phương tiếp tục quán triệt, thực hiện nghiêm túc chỉ thị số 41 ngày 5 tháng 2 năm 2000.
Của Ban Bí thư khóa 11 về việc tăng cường sự lãnh đạo của Đảng đối với công tác quản lý và tổ chức lễ hội.
Việc tổ chức các hoạt động văn hóa thể thao, lễ hội, mừng xuân, tổng kết năm, đón nhận phần thưởng thi đua.
Và kỷ niệm ngày truyền thống cần thiết thực, tiết kiệm, phù hợp với truyền thống văn hóa của dân tộc.
Thuần phong mỹ tục, tập quán tốt đẹp của từng địa phương.
Các đồng chí lãnh đạo Đảng, Nhà nước, các cơ quan, ban ngành đoàn thể trung ương không tổ chức đi thăm.
Chúc Tết lãnh đạo các địa phương, các địa phương không chúc Tết cấp trên và trung ương.
Nghiêm cấm việc biếu, tặng quà Tết cho lãnh đạo cấp trên, cấp trên tranh thủ cấp dưới với mọi hình thức.
Nghiêm cấm sử dụng ngân sách, phương tiện, tài sản công vào các hoạt động mang tính cá nhân trong dịp lễ Tết, lễ hội.
Để đáp ứng nhu cầu của nhân dân vui xuân đón Tết, các tỉnh thành phố trực thuộc Trung ương tổ chức bắn pháo hoa trong dịp Tết Nguyên đán.
Phù hợp với điều kiện khả năng của địa phương, với tinh thần tiết kiệm và tuyệt đối an toàn và không được sử dụng ngân sách nhà nước.
Chủ động nắm chắc tình hình, tăng cường lãnh đạo chỉ đạo, bảo đảm giữ vững an ninh chính trị, trật tự, an toàn xã hội.
Tăng cường các biện pháp phòng chống, xử lý vi phạm pháp luật, tội phạm và tệ nạn xã hội, phòng chống cháy nổ.
Kiên quyết xử lý nghiêm đối với các hành vi buôn bán, vận chuyển, tàng trữ, sử dụng pháo nổ.
Chú trọng quản lý tốt thị trường và giá cả, bảo đảm cân đối cung cầu hàng hóa, dịch vụ, đáp ứng nhu cầu tiêu dùng của nhân dân.
Đồng thời, xử lý nghiêm các hành vi vi phạm về an ninh trật tự, gian lận thương mại, kinh doanh hàng giả, hàng kém chất lượng, đầu cơ tích trữ gây tăng giá đột biến.
Bố trí đủ phương tiện giao thông công cộng và bảo đảm an toàn giao thông để nhân dân đi lại thuận tiện, an toàn.
Làm tốt công tác y tế dự phòng, bảo đảm an toàn vệ sinh thực phẩm và vệ sinh môi trường.
Các cơ quan đơn vị tổ chức đoàn thể địa phương có kế hoạch cụ thể, bố trí cán bộ, nhân viên trực để xử lý, giải quyết kịp thời mọi công việc trong dịp nghỉ Tết.
Bảo đảm các hoạt động thuận lợi, thông suốt, không để ảnh hưởng đến đời sống và hoạt động sản xuất kinh doanh của nhân dân và doanh nghiệp.
Thứ năm, Ban Tuyên giáo Trung ương chủ trì phối hợp với Bộ Thông tin và Truyền thông, Bộ Văn hóa, Thể thao và Du lịch và các cơ quan liên quan.
Tăng cường tuyên truyền hướng dẫn trên các phương tiện thông tin đại chúng việc tổ chức mừng Đảng, mừng xuân, hoạt động lễ hội theo đúng các quy định của Đảng và Nhà nước.
Bảo đảm để nhân dân đón Tết vui tươi, an toàn, lành mạnh, thực hành tiết kiệm chống lãng phí.
Các tổ chức đảng, chính quyền, mặt trận Tổ quốc, các đoàn thể nhân dân, nhất là các đồng chí ủy viên Ban Chấp hành Trung ương, người đứng đầu và cán bộ lãnh đạo.
Quản lý các cấp phải thực sự gương mẫu, nghiêm túc đi đầu trong việc thực hiện các quy định của Đảng.
Các tỉnh ủy, thành ủy, các ban đảng, ban cán sự đảng, đảng đoàn, đảng ủy trực thuộc trung ương nghiêm túc quán triệt và tổ chức triển khai thực hiện có hiệu quả chỉ thị này.
Tạo sự chuyển biến thực sự khởi đầu cho năm 2018, thực hiện thắng lợi các mục tiêu, nhiệm vụ đã đề ra.
Văn phòng Trung ương Đảng giúp Ban Bí thư nắm tình hình triển khai thực hiện và báo cáo Ban Bí thư về kết quả thực hiện chỉ thị.
Hết chỉ thị.
Thưa quý vị, tiếp tục thông tin về cơn bão số 16 có tên quốc tế là Tembin.
Hiện tại, bão đang có ảnh hưởng trực tiếp đến quần đảo Trường Sa.
Đến chiều mai bão sẽ ảnh hưởng trực tiếp đến Côn Đảo.
Dự kiến trong tối và đêm mai, bão sẽ ảnh hưởng trực tiếp đến vùng ven biển từ Bà Rịa Vũng Tàu đến Cà Mau.
Trước diễn biến phức tạp và nguy hiểm của bão, chiều nay, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã có buổi họp khẩn trực tuyến.
Với Ban Chỉ đạo Trung ương về.
Phòng chống thiên tai và các bộ ngành địa phương liên quan để chỉ đạo công tác triển khai ứng phó với cơn bão này.
Đây là cơn bão mạnh, nguy hiểm, trái quy luật, đổ bộ vào cuối năm.
Tốc độ di chuyển rất nhanh, khả năng bão đổ bộ vào vùng rất ít xảy ra bão.
Cơ sở hạ tầng và kinh nghiệm ứng phó với bão còn rất hạn chế.
Tàu thuyền hoạt động trên sông, trên biển nhiều, nhất là tàu thuyền ven bờ và trên sông.
Trước đó, bão Tembin đã đổ bộ vào Philippines hồi 6 giờ ngày 23 tháng 12 năm 2017 theo giờ Việt Nam.
Theo thông tin ban đầu, thiệt hại do bão gây ra rất lớn với gần 200 người chết, hơn 160 người mất tích.
Hiện nay, bão số 16 đang ảnh hưởng trực tiếp đến quần đảo Trường Sa.
Đến chiều ngày 25 tháng 12, bão sẽ ảnh hưởng trực tiếp đến Côn Đảo.
Tối và đêm ngày 25 tháng 12, bão ảnh hưởng trực tiếp đến vùng ven biển từ Bà Rịa Vũng Tàu đến Cà Mau.
Với gió mạnh cấp 11, giật cấp 14.
Sau đó tiếp tục gây nguy hiểm cho vùng biển Cà Mau, Kiên Giang và các địa phương trong đất liền.
với gió cấp 8 giật cấp 11.
Tất cả những vấn đề trên cho thấy về mặt kỹ thuật thì đây được xác định là rủi ro cấp 4.
Nhưng yêu cầu của Thủ tướng với cái tinh thần chỉ đạo phải sẵn sàng ứng phó hành động tương ứng như cấp.
5 là cấp cuối cùng trong các cái cấp độ thiên tai để chúng ta chủ động là.
Qua kiểm tra tất cả các tỉnh thì tất cả các tỉnh, các thành viên vào cuộc rất ráo riết.
Các tỉnh trọng điểm hiện nay theo phương châm 4 tại chỗ, các anh đang rà soát.
Tập trung chỉ đạo các mặt.
Thủ tướng chỉ đạo theo dõi chặt chẽ diễn biến của bão số 16, tăng cường tần suất.
Thời lượng phát sóng trên các phương tiện thông tin, đặc biệt là trên đài truyền hình.
Đài phát thanh địa phương từ tỉnh đến xã, phường, ấp về dự báo bão.
Kèm theo công điện chỉ đạo, chỉ huy và hướng dẫn các biện pháp phòng tránh.
Để người dân chủ động thực hiện.
Chúng tôi sẽ tiếp tục cập nhật thông tin trong bản tin sau.
Do ảnh hưởng của hoàn lưu bão số 16, ở quần đảo Trường Sa đang có.
Mưa bão, ở Huyền Trân và đảo Trường Sa lớn đã có gió mạnh cấp 6, cấp 7.
Giật cấp 10, sóng biển cao 5 mét.
Hồi 16 giờ chiều nay, vị trí tâm bão ở vào khoảng 8,3 độ Vĩ Bắc, 113,1 độ Kinh Đông.
Cách đảo Trường Sa lớn thuộc quần đảo Trường Sa khoảng 120 km về phía đông.
Sức gió mạnh nhất ở vùng gần tâm bão mạnh cấp 12, giật cấp 15.
Dự báo trong 12 giờ tới, bão di chuyển chủ yếu theo hướng Tây.
Tốc độ di chuyển nhanh.
hai mươi năm km một giờ
Chiều tối và đêm nay, bão số 16 duy trì sức gió mạnh nhất cấp 12, giật cấp 15 với sóng biển cao 10 mét.
Sẽ đi qua khu vực đảo Trường Sa lớn và Huyền Trân.
Cấp độ rủi ro thiên tai do bão ở huyện đảo Trường Sa cấp 4, rủi ro thiên tai rất lớn.
Trong 12 đến 24 giờ tiếp theo, bão di chuyển chủ yếu theo hướng Tây.
Tốc độ di chuyển nhanh 25 km trên giờ.
Đến 16 giờ ngày 25 tháng 12, vị trí tâm bão ở vào khoảng 8,5 độ Vĩ Bắc, 107,4 độ Kinh Đông.
Ngay trên vùng biển các tỉnh từ Bà Rịa Vũng Tàu đến Cà Mau, bao gồm cả Côn Đảo.
Sức gió mạnh nhất ở vùng gần tâm bão mạnh cấp 11, 100 đến 115 km một giờ, giật cấp 14.
Sóng biển cao từ 8 đến 10 mét.
Vùng nguy hiểm trên Biển Đông trong 24 giờ tới, gió mạnh do bão cấp 6 trở lên.
Từ vĩ tuyến 6 đến 11 độ Vĩ Bắc, phía đông kinh tuyến 105 độ Kinh Đông.
Từ trưa mai ngày 25 tháng 12, vùng biển các tỉnh từ Bà Rịa Vũng Tàu đến Cà Mau.
Bao gồm cả Côn Đảo có.
Gió mạnh dần lên cấp 8, cấp 9, sau tăng lên cấp 10.
Vùng gần tâm bão đi qua cấp 11, giật cấp 14.
Cấp độ rủi ro thiên tai bao gồm cả huyện đảo Côn Đảo cấp 4.
Cảnh báo mưa lớn.
Trong ngày và đêm mai 25 tháng 12, do ảnh hưởng của bão số 16 ở Nam Bộ có mưa to.
Từ đêm ngày 25 tháng 12, ở các tỉnh Nam Trung Bộ và Trung Trung Bộ có mưa to đến rất to.
Và có khả năng kéo dài từ 2 đến 3 ngày.
Từ đêm ngày 26 tháng 12, mưa vừa mưa to.
Có khả năng mở rộng ra Bắc.
Trung Bộ và Bắc Bộ.
Do ảnh hưởng của bão số 16, những ngày qua, cán bộ, chiến sĩ và các lực lượng làm nhiệm vụ.
Trên quần đảo Trường Sa đã và đang tích cực chủ động làm tốt công tác cứu hộ.
Cứu nạn, giúp đỡ ngư dân tránh chú bão kịp thời và an toàn.
Tại đảo Song Tử Tây, tính đến 8 giờ sáng nay đã có 14 tàu cá với 100 ngư dân.
Các tỉnh Bình Định, Quảng Ngãi vào âu tàu trú bão an toàn.
Đảo đã hỗ trợ 5 bộ đồ áo, 50 ngày ăn, 5 khối nước ngọt.
kg rau xanh các loại, thăm khám sức khỏe và cấp thuốc cho bà con.
Tại đảo Đá Tây, hiện có 20 tàu cá với hơn 133 ngư dân các tỉnh Phú Yên, Quảng Ngãi, Khánh Hòa.
Quân y của đảo cũng đã tiến hành thăm khám cấp thuốc, đảo đã hỗ trợ các nhu yếu phẩm cần thiết cho ngư dân.
Đảo Sinh Tồn hiện có 8 tàu của các tỉnh Bình Định, Phú Yên, Khánh Hòa với hơn 97 ngư dân.
Đảo đã tiến hành hướng dẫn bà con neo đậu tàu trong âu bão bảo đảm an toàn.
Hỗ trợ 78 suất ăn, khám cấp thuốc cho 4 lượt ngư dân.
Đảo Trường Sa hiện tại có 3 tàu cá của 27 ngư dân các tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu và Khánh Hòa.
Đảo đã tiến hành hỗ trợ các nhu yếu phẩm cần thiết cho bà con.
Hiện tại các đảo đang tiếp tục bám sát mọi diễn biến của bão số 16 để có những sự hướng dẫn, giúp đỡ thiết thực cho bà con ngư dân.
Sáng nay, Ban Chỉ huy phòng chống thiên tai tìm kiếm cứu nạn thành phố Cần Thơ đã họp khẩn.
Để bàn giải pháp ứng phó với cơn bão đang có diễn biến phức tạp trên Biển Đông.
Theo Đài khí tượng Thủy văn thành phố Cần Thơ, bão số 16 dự báo ảnh hưởng trực tiếp đến các tỉnh Nam Bộ.
Trong đó có thành phố Cần Thơ, vào chiều ngày 25 tháng 12, đặc biệt sáng ngày 26 tháng 12.
Với sức gió gần tâm bão mạnh cấp 9, cấp 10, giật cấp 11.
Thành phố Cần Thơ đã lên phương án trong trường hợp bão mạnh, có sức gió trên cấp 10 sẽ sơ tán dân tại chỗ.
Người đến địa điểm an toàn trú bão.
Công tác chuẩn bị kịch bản ứng phó phải thật chú đáo.
Nước, thuốc, thức ăn, xe, đặc biệt là ngành điện phải có phương án dự phòng bảo đảm không gián đoạn.
Việc di dân phải thật bảo đảm an toàn.
Bên cạnh đó, đến trưa ngày 25 tháng 12, nếu tình hình bão diễn biến theo chiều hướng phức tạp.
Ủy ban nhân dân thành phố Cần Thơ sẽ có quyết định cho khối trường học các cấp từ mầm non đến các trường đại học.
Dạy nghề nghỉ từ ngày 26 đến ngày 27 tháng 12 để bảo đảm an toàn.
Còn tại tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu, hôm nay, tổ công tác phòng tránh bão số 16 của tỉnh đã có buổi làm việc với các địa phương.
Nhằm khẩn trương đối phó với những diễn biến phức tạp của bão.
Hiện thành phố đã lên phương án kế hoạch dự kiến di rời khoảng 16.500 hộ dân tại các khu vực trọng yếu.
Yêu cầu tất cả các hộ dân nuôi lồng bè và các hộ dân đang sống trên các đăng đáy.
Vào bờ an toàn trước 15 giờ chiều ngày 24 tháng 12.
Từ ngày 24 đến 26 tháng 12, các cơ sở kinh doanh lưu trú, khu du lịch trên địa bàn không nhận thêm khách nghỉ lại vui chơi tắm biển.
Đối với các cơ sở kinh doanh lưu trú đã nhận khách, không thể trả khách do đặt trước thì có phương án đảm bảo an toàn cho khách.
Thành phố Vũng Tàu sẽ thực hiện lệnh cấm du khách xuống tắm biển từ sáng ngày 25 tháng 12.
Tại Côn Đảo, huyện đã tiến hành kế hoạch di rời dân, đưa tàu thuyền vào nơi trú tránh an toàn.
Chợ Côn Đảo sẽ tạm ngừng hoạt động.
Các trường học trên địa bàn sẽ cho học sinh nghỉ học cho đến khi cơn bão đi qua và có thông báo đi học trở lại.
Theo báo cáo của Bộ Chỉ huy Bộ đội Biên phòng tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu.
Tính đến chiều ngày 24 tháng 12, lực lượng chức năng của tỉnh đã kêu gọi được gần 6.000 tàu cá hoạt động trên vùng biển Bà Rịa Vũng Tàu.
Vào các cảng bến để tránh chú bão.
Liên lạc thường xuyên với gần 1.000 tàu cá đang đánh bắt xa bờ để thông báo diễn biến.
Hướng dẫn đường đi của cơn bão số 16 nhằm chủ động di chuyển ra khỏi vùng nguy hiểm.
Trước đó, Bộ đội Biên phòng tỉnh đã cấm tất cả các tàu thuyền ra khơi.
Tối qua tại quảng trường Lâm Viên, bên bờ Hồ Xuân Hương, Festival Hoa Đà Lạt lần thứ 7 năm 2017 đã chính thức khai mạc trong rực rỡ sắc màu và ánh sáng.
Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân dự và phát biểu ý kiến.
Cùng dự có nguyên Chủ tịch nước Trương Tấn Sang, đồng chí Trương Thị Mai, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, Trưởng ban Dân vận Trung ương, nguyên Phó Chủ tịch nước Trương Mỹ Hoa.
Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân chúc mừng những kết quả đạt được của thành phố Đà Lạt, tỉnh Lâm Đồng trong phát triển kinh tế xã hội thời gian qua.
Đáng chú ý, ngành sản xuất nông nghiệp tiếp tục phát triển với tốc độ cao.
Giá trị sản xuất ngành rau, hoa, nông sản chất lượng cao tăng nhanh.
Sau gần 125 năm hình thành và phát triển, Đà Lạt đã có nhiều thành công trong quá trình hội nhập và phát triển.
Vừa chú trọng bảo tồn, giữ gìn cảnh quan thiên nhiên, kiến trúc văn hóa, vừa mạnh dạn mở rộng quy hoạch và định hướng phát triển theo hướng hiện đại.
Đồng chí Chủ tịch Quốc hội nhấn mạnh.
Festival Hoa Đà Lạt đã được xã hội ghi nhận là một sự kiện văn hóa, kinh tế, du lịch nổi bật.
Là lễ hội đặc trưng của thành phố cao nguyên thơ mộng.
Có tác động thiết thực thúc đẩy sự phát triển ngành nghề sản xuất, kinh doanh và xuất khẩu hoa, nông sản của thành phố Đà Lạt, tỉnh Lâm Đồng nói riêng, cũng như của các tỉnh, thành phố trong cả nước nói chung.
Chúng ta hân hoan chúc mừng thành phố Đà Lạt và tỉnh Lâm Đồng hôm nay được chính thức công nhận thương hiệu Đà Lạt kết tinh kỳ diệu từ đất lành.
Sẽ tiếp tục đoàn kết một lòng.
Khai thác có hiệu quả hơn nữa những tiềm năng, thế mạnh của địa phương để xây dựng tỉnh Lâm Đồng và thành phố Đà Lạt ngày càng phát triển.
Tại lễ khai mạc, ban tổ chức chính thức công bố công nhận thương hiệu Đà Lạt kết tinh kỳ diệu từ đất lành, với mục tiêu đưa các sản phẩm rau, hoa, cà phê Arabica và du lịch canh nông trở thành thương hiệu nổi tiếng trong nước và quốc tế.
Với chủ đề Hoa Đà Lạt kết tinh kỳ diệu từ đất lành, Festival Hoa Đà Lạt lần thứ 7 diễn ra đến ngày 27 tháng 12.
Với 16 chương trình chính và hơn 30 chương trình hưởng ứng tại thành phố Đà Lạt, thành phố Bảo Lộc và một số địa phương trong tỉnh Lâm Đồng.
Thưa quý vị, nhân dịp Giáng sinh 2017, hôm nay đồng chí Trương Thị Mai, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, Trưởng ban Dân vận Trung ương đã đến thăm và chúc mừng Giáng sinh tại Tòa Giám mục Đà Lạt.
Tại đây, đồng chí Trương Thị Mai gửi lời chúc mừng Giáng sinh tới Giám mục Vũ Huy Trương.
Và các vị linh mục, chức sắc, tu sĩ và bà con giáo dân tỉnh Lâm Đồng đón mùa Giáng sinh an lành, hạnh phúc.
Đồng chí ghi nhận những đóng góp của Tòa Giám mục Đà Lạt đã có nhiều nỗ lực trong vận động, tuyên truyền các chủ trương, đường lối của Đảng, chính sách pháp luật của nhà nước đến bà con giáo dân.
Góp phần vào sự phát triển kinh tế xã hội của tỉnh Lâm Đồng, tăng cường khối đại đoàn kết toàn dân tộc.
Đặc biệt là vận động nhân dân tích cực tham gia các phong trào thi đua yêu nước, các cuộc vận động do địa phương phát động.
Thay mặt Tòa Giám mục Đà Lạt, Giám mục An Tôn Vũ Huy Trương cảm ơn đồng chí Trương Thị Mai cùng lãnh đạo địa phương đã đến thăm, chúc mừng Tòa Giám mục nhân dịp Giáng sinh 2017.
Đồng thời khẳng định Đảng, Nhà nước và địa phương rất quan tâm, tạo điều kiện để Tòa Giám mục Đà Lạt tổ chức những hoạt động tôn giáo tốt đẹp.
Trong những ngày này, không khí Giáng sinh đã tràn ngập trên khắp các tuyến phố.
Của thủ đô Hà Nội. Những năm gần đây, người dân thủ đô đã coi Giáng sinh như một dịp để vui chơi, mua sắm, nghỉ ngơi và tận hưởng bầu không khí se lạnh, chờ đón năm mới trong vui tươi và an lành.
Sau đây là những ghi nhận của phóng viên truyền hình Nhân dân về không khí đón Noel của người dân thủ đô. Mời quý vị cùng theo dõi.
Noel, ngày lễ ngập tràn niềm vui mà ai cũng trông đợi vào dịp cuối năm đã đến.
Dù theo thông lệ thì phải đến ngày 25 tháng.
12, Noel mới chính thức bắt đầu.
Thế nhưng năm nay, Noel lại rơi vào đúng dịp cuối tuần nên các bạn trẻ đã tranh thủ tận hưởng không khí lễ hội sớm.
Mới chỉ đêm ngày 23, 24 nhưng không khí Noel đã ngập tràn khắp mọi góc phố, những tuyến đường chính của Hà Nội, đặc biệt là khu phố đi bộ và nhà thờ.
Trời vừa chập tối, lượng người đổ về khu nhà thờ, phố đi bộ, nhà hát lớn Hà Nội đã đông lên rõ rệt.
Không khí năm nay ở Noel ở năm nay ở đây thì rất là tuyệt vời.
Đẹp, phong cảnh đẹp và có cả âm nhạc rất là sôi động nữa.
Không chỉ các bạn trẻ, nhiều gia đình cũng cho con lên phố để vui chơi Noel.
Các dãy phố lớn, khu vui chơi mua sắm, hàng quán ven đường trở nên lung linh hơn nhờ những dải đèn màu trang trí thắp sáng khắp mọi nơi.
Với chủ đề Giáng sinh châu Âu, công viên Hồ Tây được trang trí công phu.
Tỉ mỉ và rực rỡ như khoác lên mình chiếc áo mới mang đậm màu sắc của Giáng sinh ở châu Âu với các đại cảnh như vườn hoa tuyết trắng, túp lều Giáng sinh, cây thông và ông già Noel khổng lồ hay hàng cây thủy dương mùa tuyết rơi.
Chúng tôi đã khai thác tối đa cái lợi thế về vị trí địa lý của công viên Hồ Tây, bên cạnh Hồ Tây là cái lá phổi xanh của thủ đô rất là đẹp.
đồng thời là cái lá vổ xanh của thủ đô rất là đẹp
Các cái tiểu cảnh mà chúng tôi tạo ra tại công viên thì rất là đẹp đẽ và bên cạnh đó thì có tuyết rơi và các chương trình văn nghệ, nó đã tạo ra những cái sự hấp dẫn.
Noel giờ đây không chỉ là ngày lễ lớn của người theo Kitô giáo mà đã trở thành ngày hội lớn của các tầng lớp nhân dân.
Sắc màu Noel góp phần làm cho thủ đô ấm áp, lộng lẫy hơn chào đón năm mới.
Thưa quý vị, hôm qua tại nhiều tuyến đường dẫn vào khu vực sân bay Tân Sơn Nhất, thành phố Hồ Chí Minh đã xảy ra tình trạng kẹt xe nghiêm trọng kéo dài nhiều tiếng đồng hồ.
Giao thông bị tắc nghẽn đã gây ảnh hưởng đến nhu cầu đi lại vui chơi của người dân trong dịp lễ Noel.
Theo đó, bắt đầu từ 11 giờ trưa qua, trên tuyến đường Phạm Văn Đồng hướng vào sân bay Tân Sơn Nhất đã xảy ra tình trạng ùn tắc nghiêm trọng ở cả làn xe ô tô và xe gắn máy.
Theo ghi nhận, các làn xe ô tô gần như tê liệt, phương tiện không thể di chuyển trong khoảng thời gian rất dài, thậm chí nhiều tài xế còn phải rời cabin ra bên ngoài do chờ đợi quá lâu.
Nhiều ô tô chạy cả vào làn xe gắn máy, khiến làn xe này cũng xảy ra ùn ứ, dẫn đến tất cả các làn xe trên đại lộ Phạm Văn Đồng hướng về vòng xoay Nguyễn Thái Sơn ùn tắc nghiêm trọng kéo dài gần 3 giờ đồng hồ.
Trong khi đó, tại vòng xoay Nguyễn Thái Sơn, Nguyễn Kiệm, phía đoạn đường Nguyễn Kiệm, hàng ngàn phương tiện xếp hàng dài nối đuôi nhau nhích từng đoạn một, cả làn xe ô tô và xe gắn máy.
Thành đoàn Thành phố Hồ Chí Minh vừa phối hợp với sư đoàn BB5 tổ chức ngày hội tư vấn nghề nghiệp, việc làm cho bộ đội xuất ngũ tại Trung đoàn 271, huyện Phú Giáo, tỉnh Bình Dương.
Đây là hoạt động nhằm giới thiệu và hỗ trợ giải quyết nhu cầu về việc làm cho các quân nhân hoàn thành nghĩa vụ quân sự.
Đặc biệt là các bộ đội chuẩn bị xuất ngũ trong năm 2015.
Tham gia ngày hội tư vấn nghề nghiệp việc làm cho bộ đội xuất ngũ, có hơn 20 tổ chức doanh nghiệp gửi thông tin tuyển dụng với 500 chỉ tiêu phong phú như nhân viên kinh doanh, giao nhận, bảo vệ, điện.
Trong chương trình ngày hội, trung tâm tổ chức các hoạt động thiết thực như tư vấn nghề nghiệp việc làm, tư vấn học nghề, giới thiệu chương trình xuất khẩu lao động sang Nhật.
Tổ chức diễn đàn lao động trẻ về thông tin nhu cầu của doanh nghiệp và lựa chọn nghề nghiệp.
Ngoài ra, trung tâm còn tổ chức phần giới thiệu, đối thoại và trao đổi giữa các doanh nghiệp và chiến sĩ sắp xuất ngũ.
Đây chính là cơ hội để các chiến sĩ có thể hiểu rõ hơn về nhu cầu tuyển dụng, những mong muốn, điều kiện của doanh nghiệp đối với người lao động để chọn lựa ngành học việc làm phù hợp.
Những ngày qua, các tàu câu mực của ngư dân được mùa bội thu khi giá mực xà liên tục tăng dần và hiện đang đạt mức kỷ lục là 220.000 đồng một kg.
Những ngày này, các tàu câu mực của ngư dân Quảng Ngãi bội thu khai thác, vừa bán với giá cao gấp 3 lần so với cùng kỳ năm trước.
Nhiều ngư dân cho biết, từ đầu năm đến nay, mỗi tàu đã đánh bắt và bán ra 100 tấn mực xà khô.
riêng phiên biển cuối cùng của năm hai nghìn mười chín
Sản lượng giảm hơn vì gặp bão gió.
Tuy nhiên, giá mực xà đạt mức kỷ lục là 209 đồng một kg nên nhiều tàu vẫn thu về từ 1 đến 3 tỷ đồng.
Ở mức giá này, nếu mỗi phiên biển kéo dài 3 tháng gặp thuận lợi, sản lượng khai thác bình quân từ 15 đến 20 tấn một tàu.
Thì mỗi tàu câu mực xà đều thu về từ 2 đến 4 tỷ đồng.
Cũng nhờ giá mực xà tăng vọt mà những ngư dân đi bạn được trả từ 40 đến 50 triệu đồng một chuyến, cao gấp đôi so với cùng kỳ các năm.
Nếu như trong 6 tháng đầu năm.
Ngư dân hành nghề câu mực khai thác đạt doanh thu 120 tỷ đồng.
Thì 6 tháng cuối năm nay, doanh thu tăng vọt lên từ 150 đến 200 tỷ đồng nhờ giá mực xà tăng mạnh.
Trong phần tin quốc tế, tiến trình tranh cử Tổng thống Nga đang nóng dần.
chiến dịch tranh cử tổng thống nhiệm kỳ mới tại nga vừa bắt đầu và đã nóng lên với các hoạt động của các chính đảng

đảng cộng sản nga và các lực lượng đối lập khác cũng đang công bố ứng cử viên với nhiều yếu tố bất ngờ
Đảng Cộng sản Nga đề cử ông Pavel Grudinin.
Năm 7 tuổi, giám đốc doanh nghiệp nông trang tập thể mang tên Lenin ở ngoại ô Moscow.
Ông Grudinin không phải là đảng viên Cộng sản, nhưng ra tranh cử theo danh sách của Đảng Cộng sản và các lực lượng nhân dân yêu nước mở rộng.
Trong khi đó, nhân vật đối lập Alexei Navalny tuyên bố sẽ đăng ký tranh cử trực tiếp với Ủy ban bầu cử Trung ương.
Dù trước đó vị luật sư 41 tuổi này bị cơ quan chức năng cảnh báo không đủ tư cách tranh cử do từng bị kết tội hình sự.
Ứng cử viên có ưu thế nhất hiện nay là đương kim Tổng thống Putin.
Uy tín của Tổng thống Putin đang ngày càng cao, với hơn 83% số người ủng hộ theo các cuộc thăm dò.
Với cương lĩnh tranh cử nhấn mạnh nước Nga cần duy trì sự toàn vẹn và tự do quốc gia.
Duy trì ổn định và hài hòa xã hội, đồng thời hoàn toàn có khả năng để khôi phục vai trò chủ đạo thế giới.
Theo Ủy ban bầu cử Trung ương Nga, hơn 20 người đã thông báo ý định tranh cử.
Để đủ tư cách ứng cử, mỗi người phải thu thập được ít nhất 300.000 chữ ký ủng hộ của cử tri nếu tranh cử độc lập.
Và tối thiểu 100.000 chữ ký nếu tranh cử theo danh sách chính đảng.
Trung Quốc đang đẩy mạnh nỗ lực chống tham nhũng trên nhiều phương diện.
Và lần đầu tiên, Ủy ban Thường vụ Quốc hội đã đưa ra thảo luận về dự luật tương trợ tư pháp hình sự quốc tế.
Nhằm mục đích tăng cường hợp tác quốc tế trong công tác truy bắt các nghi phạm trốn ở nước ngoài và thu hồi tài sản phi pháp.
Đến nay, Trung Quốc đã phê chuẩn và tham gia nhiều công ước quốc tế về tương trợ tư pháp hình sự.
Như Công ước Liên Hợp Quốc về chống tham nhũng và Công ước Liên Hợp Quốc về chống tội phạm có tổ chức xuyên quốc gia.
Cũng đã ký kết 54 hiệp định song phương có liên quan đến lĩnh vực tương trợ tư pháp hình sự.
Tuy nhiên, trong quá trình triển khai, lĩnh vực này vẫn còn tồn tại một số rào cản về cơ chế. Attempts to get them back proven to be difficult.
Chính vì vậy, dự luật mới sẽ giúp giải quyết hiệu quả những nút thắt cổ chai này. Crude soybean oil smuggler was repatriated from Peru.
Trong chiến dịch lưới trời được triển khai từ năm 2014 đến nay.
Trung Quốc đã truy bắt gần 3.600 tội phạm tham nhũng chạy trốn ở 90 quốc gia và vùng lãnh thổ đưa về nước quy án.
Thu hồi hơn 9,5 tỷ nhân dân tệ, tương đương gần 1,5 tỷ đô la Mỹ.
Nhà chức trách thành phố Davao ở miền nam Philippines xác nhận ít nhất 37 người đã thiệt mạng.
Trong vụ cháy lớn xảy ra vào tối qua ở một trung tâm thương mại.
Hơn 24 giờ sau vụ hỏa hoạn, đám cháy vẫn chưa được dập tắt hoàn toàn.
Chỉ có 6 người chạy thoát được trong khi 37 người được cho là bị kẹt trong đám cháy bùng phát.
Và theo phó thị trưởng thành phố Davao, cơ hội sống sót của những nạn nhân này là bằng không.
Ngọn lửa bắt đầu bùng lên tại tầng 3.
Nơi có nhiều vật liệu dễ cháy tại trung tâm thương mại NCCC gồm 4 tầng, sau đó nhanh chóng lan rộng.
Khi vụ cháy xảy ra, nhiều người mắc kẹt tại một văn phòng tổng đài điện thoại.
Hoạt động 24 trên 24 giờ, đặt ở tầng trên cùng của tòa nhà.
Đám cháy lớn tỏa nhiệt cao và khói dày đặc đã cản trở công tác cứu hộ.
Ngay sau vụ cháy, Tổng thống Philippines Rodrigo Duterte từng làm thị trưởng thành phố Davao.
Trong 2 thập kỷ trước khi làm tổng thống, đã tới hiện trường để thăm hỏi thân nhân những người bị nạn.
Khác với các nước trong khu vực, Nhật Bản sử dụng dương lịch để tính và kỷ niệm các ngày lễ lớn.
Và Giáng sinh ở Nhật Bản là một dịp lễ như vậy.
Giáng sinh là dịp lễ hội được người dân cả nước đón chờ như một lễ hội truyền thống lớn trong năm.
Cũng như các nước phương Tây, vào dịp Giáng sinh, người dân Nhật Bản trang trí nhà cửa, cây thông, tặng quà cho người thân và ăn những bữa ăn đặc biệt.
Giáng sinh trở thành một ngày đầy ý nghĩa đối với người dân Nhật Bản, đặc biệt là giới trẻ.
Đây là dịp để mọi.
Người thể hiện tình cảm của mình với mọi người xung quanh.
Thông thường vào dịp lễ Giáng sinh, chúng tôi hay tặng quà cho người yêu, những người quan trọng với mình.
Tôi nghĩ là điều này đã trở thành một phong tục của người Nhật Bản rồi.
Như tôi chẳng hạn, việc tặng quà cho bố mẹ, cho người thân, cho bạn bè vào dịp Giáng sinh đã trở thành thói quen rồi.
Đường phố Nhật Bản trong những ngày này cũng được trang hoàng rất lộng lẫy với cây thông, người tuyết và ông già Noel kèm theo nhiều đồ trang trí.
Lễ hội ánh sáng Shibuya là điểm nhấn đặc biệt của Tokyo.
Khoảng 750 mét đường được phủ một màu xanh lung linh huyền ảo.
Giáng sinh không phải là ngày quốc lễ ở Nhật Bản, nhưng trước đó ngày 23 tháng 12 là một ngày quốc lễ.
Bởi đó là ngày sinh của Nhật Hoàng nên không khí tưng bừng kéo dài suốt từ ngày 23 tới tận Giáng sinh.
Quý vị khán giả thân mến, chương trình thời sự của Truyền hình Nhân dân đến đây xin được kết thúc.